Có khả năng đổ bộ trực tiếp vào đất liền của nước ta trong vòng 2 ngày tới.
Ngoài ra, cơn bão mạnh có tên quốc tế là Haima đang hoạt động trên khu vực Tây Thái Bình Dương.
Tiếp tục mạnh lên và có thể đạt mức siêu bão, nhiều khả năng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Biển Đông.
Và đây là tổ hợp nhiều thiên tai áp thấp nhiệt đới, lũ bão liên tiếp ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Và để khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, chủ động ứng phó với bão.
Hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Trước tình hình này thì vào ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số 1829 CDTTG.
Về việc khắc phục mưa lũ tại miền Trung và ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 7.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế tiếp tục thực hiện nghiêm túc các công điện số 1826 CDTTG.
Và số 1827 cdttg ngày 15 tháng 10 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua ngay sau khi lũ rút.
Tổ chức dọn dẹp vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng.
Chủ động hướng dẫn người dân xử lý nước sinh hoạt, đảm bảo hợp vệ sinh, không để bùng phát dịch bệnh do lũ.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương hoãn các cuộc họp chưa thật cần thiết.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tập trung chỉ đạo ứng phó với bão.
Trong đó tập trung một số nhiệm vụ sau.
A. Đối với khu vực ven biển và đồng bằng, thông báo cho chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Kiểm đếm, quản lý chặt chẽ hoạt động của các tàu thuyền, kể cả các tàu vận tải, tàu du lịch.
Tùy theo tình hình diễn biến cụ thể của bão, mưa lũ, quyết định cấm tàu thuyền ra khơi.
Cấm biển nhằm hạn chế thiệt hại cho học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Ra soát các khu nuôi trồng thủy sản, dân cư tại những vùng thấp trũng có nguy cơ ngập lụt, sạt lở.
Các công trình không đảm bảo an toàn để sẵn sàng di rời đến nơi an toàn.
B. Đối với khu vực miền núi và trung du, tổ chức kiểm tra an toàn các hồ chứa.
Vận hành xả nước đón lũ đảm bảo an toàn đập và hạ du các hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Đặc biệt là các hồ chứa đã đầy hoặc gần đầy nước, các đập sung yếu.
Rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét, ngập úng.
Sẵn sàng sơ tán dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm để đảm bảo an toàn. 3. Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung.
Tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia theo dõi chặt chẽ, bám sát diễn biến của bão, mưa lũ.
Thường xuyên cập nhật, cung cấp thông tin kịp thời đến các bộ ngành địa phương và nhân dân để chủ động phòng tránh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ động triển khai phương án bảo vệ diện tích hoa màu vụ đông đã xuống giống.
Sẵn sàng các giải pháp kỹ thuật, chuẩn bị dự phòng giống cho sản xuất nông nghiệp để kịp thời khắc phục hậu quả mưa lũ.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chủ động rà soát các phương tiện.
Chỉ đạo sẵn sàng lực lượng phối hợp cùng với chính quyền địa phương triển khai phương án sơ tán dân, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc đảm bảo an toàn các tàu vận tải, kiểm tra việc neo đậu tàu thuyền.
Đảm bảo an toàn, tránh đứt dây neo và đập, kiểm tra bố trí lực lượng phương tiện tại những khu vực trọng điểm.
Có nguy cơ sạt lở, ngập úng để kịp thời khắc phục sự cố.
Bộ Công Thương chỉ đạo rà soát và phương án đảm bảo an toàn hệ thống điện, duy trì nguồn điện phục vụ sản xuất dân sinh.
Có phương án đảm bảo nhu yếu phẩm cho các vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Chủ động triển khai phương án đảm bảo an toàn các hầm mỏ, hồ chứa thủy điện, công trình dầu khí, cơ sở công nghiệp lớn.
Bộ Xây dựng chỉ đạo hướng dẫn đảm bảo an toàn về người và tài sản đối với các công trình xây dựng.
Nhất là công trình nhà cửa, tháp cao, công trình đang thi công dở dang.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các đơn vị trực thuộc gia cố chẳng chống các cột anten.
Đảm bảo an toàn khi bão đổ bộ, sẵn sàng phương án đảm bảo thông tin liên lạc, phục vụ chỉ đạo, chỉ huy ứng phó với bão, mưa lũ.
Các bộ ngành khác theo chức năng nhiệm vụ tiếp tục chỉ đạo phối hợp, hướng dẫn các địa phương sẵn sàng chủ động.
Triển khai phương án ứng phó với bão, mưa lũ, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, vật tư cần thiết để ứng phó và khắc phục hậu quả.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Đài Thông tin Duyên Hải và các cơ quan thông tấn báo chí của Trung ương và địa phương.
Thường xuyên cập nhật thông tin về diễn biến của cơn bão, tăng cường thời lượng phát sóng.
Truyền tin trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động phòng tránh, đặc biệt là tại các vùng sâu, vùng xa và khu vực bãi ngang ven sông, ven biển.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ tình hình bão mưa lũ, chỉ đạo đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Triển khai hiệu quả các biện pháp ứng phó, kịp thời báo cáo, đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý các tình huống cấp bách vượt thẩm quyền.
Vào chiều ngày hôm qua, đoàn công tác Công an tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp đến các hộ dân ở vùng tâm lũ tại huyện Hương Khê tặng quà chia sẻ động viên bà con khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đoàn công tác Công an tỉnh Hà Tĩnh và Công an huyện Hương Khê đã trực tiếp đến các hộ dân ở các xã Hương Giang, xã Hương Thủy để tặng quà, động viên bà con.
Tại đây mực nước đang ở mức cao, nhiều hộ dân vẫn bị nước lũ cô lập.
Chia sẻ với nhân dân vùng lũ, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã hỗ trợ nhân dân các huyện Hương Khê, Thạc Hà, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, Can Lộc 1.000 thùng mì tôm và nước khoáng.
Trong đợt lũ lụt này, Công an Hà Tĩnh đã huy động tối đa phương tiện lực lượng, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, cứu hộ cứu nạn và giúp đỡ nhân dân.
Còn tại Quảng Bình, ngay sau khi nước lũ rút, lực lượng công an đã đến những vùng bị ngập lụt để giúp đỡ bà con dọn dẹp, vệ sinh, đồng thời thăm hỏi, động viên, trao quà hỗ trợ cho những trường hợp bị thiệt hại nặng nề.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Là địa bàn vùng rốn lũ của huyện Bố Trạch, ngay sau khi nước lũ rút, cuộc sống của người dân tại địa bàn xã Phúc Trạch gặp rất nhiều khó khăn.
Mấy ngày mưa.
Bà con thì cũng đã có cái chủ động, nhưng mà do cái lượng mưa rất lớn, do vậy thì tuần trưa qua thì mực nước đã ngập vào các nhà dân. Đảng ủy, chính quyền, các ban ngành đoàn thể cũng đã có phối hợp.
Cũng chỉ đạo cho các thôn tăng cường cái công tác là vận động người dân thì sơ tán kịp thời và khắc phục khi có mưa lũ, và đồng thời là cũng thăm hỏi động viên.
Trước những khó khăn thiếu thốn của người dân.
Công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình đã kịp thời bố trí lực lượng về các địa bàn giúp nhân dân dọn dẹp, vệ sinh sau lũ, đồng thời động viên, chia sẻ và trao hàng trăm thùng mì tôm, nước uống cho người dân.
Trong cơn lũ thì công an huyện Bố Trạch đã huy động 100% quân số thường trực để giúp đỡ nhân dân trong cái phòng chống lũ lụt, và sau khi lũ rút thì đơn vị chúng tôi đã huy động toàn bộ quân số xuống địa bàn để giúp đỡ nhân dân.
Đồng thời là trích.
Quỹ nghĩa tình đồng đội của đơn vị để hỗ trợ thêm nước uống, mì tôm giúp nhân dân sớm ổn định tình hình sau lũ lụt.
Bên cạnh công tác giúp nhân dân sau lũ, lực lượng công an Quảng Bình đã phối hợp có hiệu quả trong việc tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn các nạn nhân bị mất tích do mưa lũ gây ra.
Hiện nay tại nhiều địa phương trên địa bàn huyện Bố Trạch, cuộc sống của nhiều người dân vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn, nhất là ở các địa bàn như Phúc Trạch, Xuân Trạch, Sơn Trạch, Thượng Trạch, v.v.
Nguy cơ đối mặt với dịch bệnh, thiếu đói và thiếu nước sạch cho sinh hoạt của người dân là rất cao.
Vì vậy rất cần sự giúp đỡ hỗ trợ của các tổ chức cá nhân để người dân vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự vừa được chúng tôi cập nhật.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố đối tượng Hồ Ngọc.
Hải, trú tại khu phố 3, phường Văn Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Qua điều tra các vụ trộm xảy ra tại nhiều quán tạp hóa trên địa bàn, công an huyện Di Linh đã phối hợp cùng công an tỉnh Ninh Thuận bắt khẩn cấp đối tượng Khải.
Khải khai nhận đã cùng Nguyễn Văn Dân trú tại huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận cùng hai đối tượng khác mang theo nhiều đồ nghề gồm đèn pin, phóng điện, găng tay, tua vít, kìm, mỏ lết, đi xe máy dọc tuyến quốc lộ 20 trên địa bàn huyện Đức Trọng và Di Linh, thấy quán tạp hóa nào sơ hở là đột nhập vào để trộm tài sản.
Vào đêm ngày 25 tháng 5, cả nhóm vào quán tạp hóa của chị Phạm Thị Hằng ở xã Gia Hiệp, huyện Di Linh.
Khi vào phòng ngủ của vợ chồng chị Hằng thì bị chị Hằng phát hiện chi hô. Các đối tượng.
Khống chế vợ chồng chị Hằng rồi cướp đi chiếc điện thoại di động.
Ngoài vụ cướp kể trên, Khải còn cùng đồng bọn thực hiện 4 vụ trộm tại các quán tạp hóa, lấy được nhiều tài sản trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt các đối tượng còn lại.
Thưa quý vị và các bạn, xuất hiện tại Việt Nam khoảng 2 năm trở lại đây thì cỏ Mỹ đang ngày càng được một bộ phận giới trẻ Việt Nam ưa chuộng.
Và mặc dù các cơ quan chức năng đã giám định là ở trong cỏ Mỹ có chứa chất gây nghiện.
Song không ít người thì vẫn sử dụng và vẫn quan niệm.
Là nó chỉ là một loại thuốc lá bình thường để giải trí mà thôi.
Trên thực tế thì cỏ Mỹ đang là một hiểm họa đối với giới trẻ.
Và mới đây, cỏ Mỹ đã bị liệt vào danh mục các chất ma túy trong Bộ luật hình sự sửa đổi và bị cấm mua bán.
Nhưng ở thời điểm hiện tại thì cỏ Mỹ vẫn được giao bán công khai trên các trang mạng xã hội cũng như ngoài thực tế cuộc sống.
Vì vậy nếu muốn dùng chất này thì người mua rất dễ dàng có được một gói cỏ Mỹ theo yêu cầu để sử dụng. Ngay sau đây mời.

Là các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh nếu người dùng có nhu cầu.
Sau khi tìm hiểu một số trang web bán cỏ Mỹ trên mạng Facebook, chúng tôi đã liên hệ với một người giao bán theo số điện thoại đã có sẵn.

các thành phố lớn như hà nội và thành phố hồ chí minh nếu người dùng có nhu cầu
Trong vòng 20 phút thì người chơi sẽ có ngay một gói cỏ Mỹ mà người sử dụng cần có.
Và trên tay tôi đây là một gói cỏ Mỹ mà người bán vừa đem đến cho tôi.
Không chỉ riêng cỏ Mỹ, mà dụng cụ hỗ trợ để sử dụng cỏ Mỹ cũng được bán một cách tràn lan.
Có mặt tại khu vực ven Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm, chúng tôi nhập vai vào một người đi mua dụng cụ về sử dụng cỏ Mỹ.
Ở đây dụng cụ nào cũng có.
các thành phố lớn như hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh thành phố hồ chí minh

máy cuốn ấy nhanh ấy
Vâng.
Mấy.
trăm mươi mốt
mình lấy một trăm

Tôi lấy 100. Bọn nó quấn là nó biết không cần phải ấy nữa. Cho vào ly lông.
Đây là những công cụ để người chơi dễ dàng tạo ra một điếu cỏ Mỹ.
Giấy OCB cuốn thuốc và máy cuốn thuốc.
Với những công cụ tiện lợi này.
Việc sử dụng cỏ Mỹ có thể diễn ra ở bất kỳ nơi đâu.
Cỏ Mỹ được tẩm ướp bởi chất XR11.
Là chất gây nghiện.
Cỏ Mỹ khi sử.
Dụng sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần, giãn đồng tử, kích động.
Có thể có những tư tưởng cực đoan gây hại cho mình và người khác.
Thị trường cỏ Mỹ đang diễn ra một cách công khai trên mạng xã hội và ngoài thực tế cuộc sống.
Nó đang lan truyền đến từng ngõ ngách, từng con phố, từ thành thị cho đến nông thôn.
Việc mua bán thứ cỏ Mỹ này đang diễn ra quá dễ dàng.
Đây là một thực trạng đáng báo động.
Cần sự vào cuộc mạnh tay hơn nữa của các cơ quan chức năng.
Nếu không, nó sẽ trở thành nguy cơ đối với xã hội.
Đặc biệt là với thế hệ trẻ hiện nay.
5 tấn cây cỏ khô đã thái nhỏ nghi là dược liệu được nhập lậu từ Trung Quốc.
Vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Phục Hòa, viện kiểm soát tiến hành tiêu hủy.
Trước đó tại xóm Hưng Long, thị trấn Tà Lùng.
Tổ kiểm soát chống buôn lậu thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu Tà Lùng.
Phát hiện xe ô tô do lái xe Vũ Đình Trường, chú thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang điều khiển.
Đang bốc hàng lên xe để chở đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, trên xe có các bao tải chứa dạng cây cỏ khô đã thái nhỏ, mỗi bao khoảng 50 cân.
Lái xe Vũ Đình Trường không xuất trình được giấy tờ hợp pháp và khai nhận.
Số hàng trên là chè thanh nhiệt và rễ cây cam thảo.
Do một người không rõ tên thuê để trở về các tỉnh dưới xuôi để tiêu thụ.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Tà Lùng đã thu giữ toàn bộ số hàng nói trên.
Qua xác minh của Trung tâm Kiểm nghiệm Dược phẩm và Mỹ phẩm tỉnh Cao Bằng.
Mẫu cỏ trên không được xác định được tên gọi chính xác.
Thưa quý vị và các bạn, lễ hội hoa Tam Giác Mạch lần thứ hai năm 2016 được tổ chức tại huyện Đồng Văn.
Tỉnh Hà Giang đã bước sang ngày thứ ba.
Và những ngày qua, lễ hội đã thu hút được hàng vạn khách du lịch đến thưởng ngoạn và chiêm ngưỡng cảnh đẹp hùng vĩ của núi rừng nơi đây.
Và tìm hiểu khám phá nét đẹp văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc.
Và một trong những điểm nhấn của lễ hội lần này đó chính là hội thi hoa tam giác mạch vừa diễn ra vào ngày hôm qua.
Hội thi được tổ chức nhằm khuyến khích nhân dân tích cực tham gia trồng cây tam giác mạch và tạo ra nhiều sản phẩm hàng hóa có chất lượng.
Góp phần tăng mức thu nhập và nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho bà con nhân dân.
Và thông qua việc bán sản phẩm, thu vé tham quan du lịch.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về hội thi này.
Hội thi Hoa Tam Giác Mạch năm nay thu hút sự tham gia của toàn bộ 19 xã thị trấn thuộc huyện Đồng Văn.
Với hai phần thi là thi trồng kỹ thuật tạo hình hoa đẹp trên nương và thi trang trí tạo hình hoa đẹp.
Các đơn vị tham gia thi phải đảm bảo trồng đúng, trồng đủ diện tích theo kế hoạch đã được giao.
Dưới bàn tay khéo léo của người nông dân, những thửa hoa đã được sáng tạo thành khối hình đẹp mắt, đa dạng, tạo cảm giác thích thú cho du khách tham quan.
đối với hoa tam giác mạch
Mạch thì đây là lần đầu tiên mà mình được nhìn thấy và phải nói là cảm nhận rất là tươi đẹp.
Một loài hoa rất là đặc biệt của xứ sở Hà Giang.
Rất đẹp, màu sắc rất là thu hút và phải nói rằng là một thảm hoa rất là đẹp luôn, xinh.
Tại phần thi trang trí tạo hình hoa đẹp, mỗi đội thi đều có những ý tưởng sáng tạo của riêng mình.
Nhưng đều thể hiện sự gắn.
Bó của người dân nơi đây với loài hoa nghĩa tình.
Gửi gắm trong đó cũng là ước mơ, là khát vọng của bà con vùng cao về một cuộc sống tươi đẹp vươn lên làm giàu từ loài hoa tam giác mạch.
Đến với lễ hội hoa tam giác mạch lần thứ hai của huyện Đồng Văn.
Chúng tôi mang đến những hình ảnh được trồng trên những vật dụng của đồng bào người Mông.
Như quẩy tấu và máng lợn.
Còn đây là bờ rào đá.
Và hoa tam giác mạch.
Tượng trưng cho sức sống mãnh liệt của đồng bào vùng cao.
Chúng tôi mong muốn các năm tiếp theo, tỉnh, huyện tiếp tục tổ chức lễ hội hoa tam giác mạch.
Các đồng chí ở các xã, các thôn rất là nhiệt tình, tâm huyết.
Và có nhiều cái ý tưởng sáng tạo thể hiện qua những cái hình xếp ở trên nương cũng như là trưng bày ở tại cái trung tâm.
Và cũng một cái như là.
Có một cái sự ganh đua trong các xã.
Để làm sao mà khẳng định cái quyết tâm của cái đơn vị mình.
Trong cái việc thực hiện cái cuộc thi cũng như là cái kế hoạch mà triển khai.
Và cũng như là đề ra những cái phương hướng của năm sau.
Để làm sao là có những cái diện tích, năng suất, sản lượng nó cao hơn.
Hội thi Hoa Tam Giác Mạch.
Chính là dịp để tôn vinh giá trị văn hóa, cảnh quan từ Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.

Và mất tích, 15 người bị thương.
Khoảng hơn 100.000 ngôi nhà bị ngập nước, cô lập và hư hại.
Và ngay trong tối ngày 15 tháng 10.
Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Đã có công điện số 11.
Gửi cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Công an các đơn vị địa phương.
Yêu cầu chủ động ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất và bão Sarika. Mời quý vị và các bạn theo dõi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tuyến đường DT 616 đoạn từ trung tâm thành phố Tam Kỳ.
Đến xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đã góp phần không nhỏ vào việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Du lịch vùng Đông Tam Kỳ.
Tuy nhiên thời gian gần đây thì việc nâng cấp mở rộng tuyến đường này.
Lại phát sinh nhiều bất cập.
Nhất là các vấn đề liên quan đến tình hình an toàn giao thông.
Dự án mở rộng nâng cấp tuyến đường DT 616 đoạn qua xã Tam Phú.
Dài khoảng 5 km.
Được khởi công từ năm 2014, đến nay đường.
Mới cơ bản hoàn thành phần thô.
Nhiều đoạn vẫn còn thi công dang dở.
Chưa rải thảm nhựa, chưa có vạch kẻ đường.
Cũng như các biển báo hạn chế tốc độ.
Với mật độ lưu lượng giao thông khá đông.
Tuyến đường DT 616 tiềm ẩn.
Nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Thời gian qua đã có nhiều vụ tai nạn giao thông.
Đau lòng xảy ra trên tuyến đường này.
Trong lúc việc thi công còn chưa hoàn thành.
Nhà đầu tư cùng đơn vị thi công.
Cần phải có những biện pháp để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Khi tham gia giao thông qua đoạn đường này.
Thưa quý vị và các bạn.
Tình trạng xe mô tô cũ không đảm bảo kỹ thuật.
Vẫn lưu thông.
Không những gây ô nhiễm môi trường, ô nhiễm tiếng ồn, đô thị.
Mà còn là mối nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông xử lý thường xuyên.
Và thu giữ số lượng lớn xe mô tô.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật lưu thông.
Tuy nhiên thực tế thì trên đường phố Đà Nẵng hiện nay.
Vẫn còn khá phổ biến loại phương tiện này.
Và lẫn vào các dòng phương tiện.
Để chuyên chở hàng hóa.
Vậy thì vì lý do gì mà những phương tiện.
Tiềm ẩn nguy cơ như vậy vẫn được sử dụng.
Và lại còn được lưu thông hàng ngày.
Bất chấp những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những chiếc xe mô tô.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Được gọi bằng những cái tên cá biệt.
Như xe mù, xe 50.
Và cho đến thời điểm này vẫn tung hoành.
Khắp phố phường Đà Nẵng.
Nhất là thời điểm sáng sớm.
Đây là lúc nhiều người làm công việc.
Chở hàng đến các chợ, cửa hàng.
Kịp cho ngày mới.
Vì lúc này ít gặp sự kiểm soát.
Của lực lượng cảnh sát giao thông hơn.
Các lái xe chở hàng cồng kềnh.
Trên chiếc khung sắt di động.
Phóng đi rất nhanh.
Gây nguy hiểm cho người đi đường.
Cho vọt thì nó cho đóng ai chứ.

Chỉ xin khác thôi.

Còn phọt là không có chuyện phọt. Đi bo giờ số trừ mà bo.
rồi có đi thôi chứ không biết là gì
Theo tìm hiểu.
Những chiếc xe này được mua chủ yếu.
Từ các tiệm sửa xe cũ.
Tiệm cầm đồ.
Hay cửa hàng thu mua phế liệu.
Với mức giá giao động từ 600.000 đến 1 triệu đồng một xe.
Trong khi tổng mức xử phạt có thể lên đến 2 triệu đồng.
Nên tâm lý chung của người bị phạt.
Là bỏ xe lại và sau đó tiếp tục tái phạm.
Theo quy định hiện hành.
Khi thu giữ xe mù qua các thủ tục thanh lý.
Giám định sẽ tổ chức bán đấu giá.
Cho các đầu nậu về sửa chữa, nâng cấp.
Việc này vô tình tạo ra.
Một vòng tròn lẫn quẩn.
Tức là thu giữ xong, xe vẫn có thể.
Chạy lại trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác kiểm tra.
Xử phạt nghiêm túc các trường hợp vi phạm.
Đồng thời lấy cái kết quả kiểm tra.
Xử phạt tuyên truyền.
Rộng rãi đến các phương tiện thông tin đại chúng.
Và cũng như là tại các tổ dân phố.
Khu dân cư.
Để mọi người dân có thể nắm bắt được.
Và tự giác chấp hành nghiêm túc.
Đồng hành với sự quyết liệt của cơ quan chức năng.
Thì các cơ sở kinh doanh cũng cần có những cam kết.
Không giao phương tiện.
Hoặc để cho người làm công.
Người thân sử dụng, lưu hành các loại xe không đảm bảo an toàn.
Cùng với đó.
Là những chế tài xử lý chặt chẽ.
Triệt để hơn nữa.
Về tình trạng này, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố.
Gần 230.000 tỷ đồng.
Là tổng kinh phí đầu tư.
Cho tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Phía đông đoạn Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh.